Sau khi nghe Bộ Giáo dục và Đào tạo trình bày tờ trình của Chính phủ cũng như nghe báo cáo thẩm tra của Ủy ban Văn hóa Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng.
Về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Giáo dục Đại học, Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về dự kiến chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2000.
Và điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2018. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Thảo luận sáng nay tại hội trường, đa số các đại biểu thống nhất với tờ trình và dự thảo nghị quyết chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2019.
Và điều chỉnh chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2018. Tuy nhiên, đại biểu cũng cho rằng công tác xây dựng luật, pháp lệnh đã có nhiều tiến bộ.
Qua các kỳ họp Quốc hội, nhưng vẫn còn những hạn chế cần tiếp tục được khắc phục, trong đó có hạn chế liên quan đến đối tượng lấy ý kiến dự thảo luật, nghị quyết.
Việc tổ chức lấy ý kiến trong quá trình xây.
Dựng dự án còn hình thức, đối tượng được lấy ý kiến là chưa đầy đủ.
Việc tham gia ý kiến của các cơ quan, tổ chức hữu quan với nhiều dự án còn nặng về hình thức.
Nhiều cơ quan được lấy ý kiến chưa làm hết trách nhiệm, thường chỉ có ý kiến vào nội dung có liên quan trực tiếp đến lĩnh vực mình phụ trách.
Đối với những lĩnh vực khác thì cơ bản thống nhất.
Theo đại biểu Phan Anh Khoa, thời gian qua, công tác xây dựng luật, pháp lệnh còn nhiều yếu kém.
Thậm chí kéo dài qua nhiều nhiệm kỳ Quốc hội và đến nay vẫn chưa được khắc phục.
Tác động không nhỏ đến chất lượng xây dựng luật, pháp lệnh, hiệu lực trong đời sống xã hội.
Một số dự án luật trình ra Quốc hội chất lượng thấp, chậm so với kế hoạch.
Không được sự đồng thuận cao của Quốc hội, phải thông qua nhiều kỳ họp mới được thông qua.
Rồi buộc phải rút một số dự án luật ra khỏi chương trình.
Bởi vì một số dự án luật chưa bảo đảm yếu tố khoa học, chưa đánh giá hết sự tương tác trong hệ thống luật pháp.
Và thực tiễn của yêu cầu xã hội, dẫn đến là có sự xung đột luật, chồng chéo, giao thoa và tạo lỗ hổng trong hệ thống pháp luật.
Các đại biểu cho rằng những hạn chế bất cập còn tồn tại trong công tác xây dựng luật, pháp lệnh.
Cần được khắc phục ngay để nâng cao chất lượng các dự án luật khi đi vào thực tiễn.
Tránh tình trạng luật đã được thông qua nhưng khi triển khai thực hiện lại lúng túng.
Hiệu lực chưa cao hoặc phải chờ thông tư hướng dẫn.